Cần Giờ là một huyện ven biển nằm về phía đông nam của thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng biên phòng đóng quân trên địa bàn huyện trong nhiều năm qua đã phối hợp cùng chính quyền địa phương.
Cùng các ngành chức năng khác tham gia rất hiệu quả trong việc trồng và bảo vệ những cánh rừng ngập mặn.
Lá phổi của thành phố, khu dự trữ sinh quyển của thế giới, bảo vệ môi trường thiên nhiên.
Tuyên truyền đến người dân ý thức gìn giữ môi trường sống luôn được các cấp chỉ huy.
Quán triệt đến từng cán bộ chiến sĩ, bên cạnh các nhiệm vụ gìn giữ chủ quyền an ninh biên giới.
Và các hoạt động chuyên môn khác.
Có thể nói, đến với Cần Giờ hôm nay, nhìn ngắm màu xanh của những khu rừng đước, rừng tràm trải dài cùng sông nước.
Chúng ta đều hình dung ra biết bao mồ hôi công sức và cả máu nữa của biết bao người dân nơi đây.
Trong đó có phần đóng góp công sức không nhỏ của những người lính mang quân hàm xanh.
Ở tại Cần Giờ thì có.
Ba đồn và một hải đội biên phòng.
Đây cũng là những cái đơn vị có trực tiếp tham gia cái nhận khoán bảo vệ rừng.
Kết hợp với việc là bảo vệ an ninh chính trị, an ninh chủ quyền biên giới.
Và đây là một trong những cái lực lượng mà chúng tôi đánh giá rằng là cái sự phối hợp.
Thực hiện cái nhiệm vụ bảo vệ rừng cũng như là để bảo vệ cái an ninh chính trị rất là tốt.
Nhờ cái lực lượng biên phòng mà phải nói rằng là trong những cái năm qua đó.
Ngoài các đơn vị chức năng khác.
Đơn vị biên phòng là đơn vị chủ công để giúp ban quản lý rất là nhiều.
Trong cái việc mà tham gia bảo vệ, xử lý các vấn đề liên quan đến trong cái công tác quản lý bảo vệ rừng.
Cũng như bảo vệ an ninh trật tự.
Đơn vị là được nhận khoán của Ban Quản lý rừng là 155 hecta.
Đơn vị đã tổ chức tuần tra và làm tốt công tác bảo vệ rừng.
Trong thời gian vừa qua thì đơn vị là không để cho một trường hợp nào.
Tức là gì, là bị mất rừng hoặc bị chặt rừng hoặc bị phá rừng.
Trong khu vực mà đồn đã đảm nhận.
Đối với cấp ủy và chính quyền địa phương huyện Cần Giờ.
Một điều luôn được ghi trong nghị quyết của tất cả các nhiệm kỳ.
Đó là tuyệt đối bảo vệ những khu rừng ngập mặn và trồng mới phát triển rừng hàng năm.
Cứ 6 tháng một lần, chính quyền lại chủ trì những buổi họp giao ban.
Giữa các lực lượng cùng người dân tham.

Chính quyền cùng các ngành như công an, biên phòng, kiểm lâm.
Cùng lắng nghe, bàn bạc để phát huy sức mạnh tổng hợp.
Nhằm bảo vệ rừng, bảo vệ môi trường sống.
Cũng như gìn giữ an ninh chính trị nơi biên giới.
Huyện Cần Giờ là một cái huyện biển, chúng tôi có cái tuyến biên giới biển.
Do đó thì là cái lực lượng là bộ đội biên phòng mà đóng trên địa bàn.
Có một cái vai trò rất là quan trọng.
Hàng năm thì chúng tôi đều có các cái kế hoạch liên tịch để là phối hợp.
Lực lượng này là tham gia rất là năng động, rất là quan trọng.
Trong là các cái hoạt động phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Trong các hoạt động là hỗ trợ giúp nhân dân.
Trong là hoạt động là sản xuất.
Cũng như là trong các hoạt động về bảo vệ môi trường.
Hoạt động về là tuyên truyền là ý thức về bảo vệ môi trường rồi.
Các cái hoạt động liên quan khác.
Chúng tôi là ghi nhận là cái sự là tham gia của lực lượng biên phòng.
Đối với huyện Cần Giờ là rất là tốt trong cái công tác phối hợp.
Những người chiến sĩ quân hàm xanh đóng quân trên địa bàn.
Là một trong những lực lượng chủ chốt trực tiếp nhận khoán bảo vệ.
Và chăm sóc hàng trăm hecta rừng phòng hộ.
Với ban quản lý rừng phòng hộ cũng như với chính quyền địa phương.
Với lực lượng biên phòng, nhiệm vụ chính là chiến đấu, bảo vệ chủ quyền an ninh quốc gia biên giới.
Riêng với lực lượng biên phòng đóng quân ở huyện Cần Giờ, đất liền cũng như một số xã đảo.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh còn quán triệt đến từng chiến sĩ đang làm nhiệm vụ tại địa phương.
Những nhiệm vụ quan trọng khác như tuần tra biên giới, giữ gìn và bảo vệ môi trường, rừng phòng hộ.
Ngăn chặn mọi hành vi phá hoại rừng và làm thật tốt công tác chống thiên tai.
Cứu hộ, cứu nạn.
Chính lực lượng biên phòng đã tuần tra phát hiện các vụ chặt phá rừng trái phép.
Các vụ đánh bắt khai thác thủy hải sản không theo quy định, các hoạt động thiếu ý thức có thể gây ra những vụ hỏa hoạn cháy rừng.
Cũng như ngăn chặn những đối tượng xấu có hành vi làm tổn hại tới an ninh biên giới quốc gia.
Tới cuộc sống bình an của nhân dân trong huyện, cũng như bà con làm ăn sinh sống trên các xã đảo.
Trong quá trình tuần tra bảo vệ địa bàn.
Tất cả những con người xâm hại đến rừng để bảo vệ cái tài nguyên môi trường.
Trách nhiệm của bộ đội biên phòng, trách nhiệm chính là của kiểm lâm.
Nhưng chúng tôi đều phải có trách nhiệm hỗ trợ tất cả những cơ quan ban ngành để làm sao bảo vệ tốt được cái môi trường của quần chúng nhân dân.
Môi trường rừng tự nhiên và đã xử lý bắt được hai phương tiện.
Khi đó tức là ba phương tiện có nghĩa là đã đốn được không trộm của rừng phòng hộ.
Tức là đốt lén đốt lút và tất cả là chúng tôi đã bắt xử lý và được giao cho cơ quan kiểm lâm.
Bắt vụ đó thì cũng khoảng độ là phải mấy trăm cây đước. Và sau này thì khi bắt đã xử lý xong thì chúng tôi sẽ đề nghị.
Tức là những người vi phạm đó thì phải tái trồng lại cái rừng đó, tái trồng lại những cái cơ sở.
Những cái chỗ mình đốn và chặt phi pháp đó thì và phải xử lý theo cái quy định của pháp luật.
Và trách nhiệm của đồn biên phòng cũng cố gắng làm sao tức là tham gia trồng rừng.
Trồng thêm những cái rừng tức là tự nhiên, nguyên sinh rồi nhưng mà mình sẽ thêm những cái rừng tức là.
Tái sinh là sẽ có trách nhiệm tham gia với các cơ quan ban ngành là làm sao vừa bảo vệ.
Nhưng vừa phải trồng phát sinh thêm những cái rừng tự nhiên cho để đảm bảo tốt cái môi trường.
Tuần tra rừng, bảo vệ rừng thì là có phối hợp cùng phân khu 6 của Ban Quản lý rừng phòng hộ huyện Cần Giờ.
Tuần tra khu vực khép kín các địa bàn giáp ranh giữa Đồng Nai.
Rồi mé phía kia thì giáp với Tiền Giang, Long An.
Là bảo vệ rừng, rồi tuyên truyền cho bà con ngư dân, rồi nhân dân các hộ giữ rừng.
Tăng cường cảnh giác với các phương tiện rồi là loại phá chặt phá rừng.
Để nhắc nhở tuyên truyền.
Các cái hộ giữ rừng và người dân đánh bắt trong rừng ấy thì là thường xuyên người ta sẽ liên hệ với trực tiếp với chúng tôi.
Nếu như phát hiện được có cái dấu hiệu về chặt phá rừng hoặc là khai phá.
Đánh bắt các cái con mà người ta cấm ở trong rừng thì là sẽ liên hệ báo chúng tôi là 24 trên 24.
Chúng tôi có cái phương tiện đây là chúng tôi sẽ xuất phát và lên cùng phối hợp cùng với các hộ giữ rừng để ngăn chặn ngay kịp thời.
Thế trận lòng dân luôn là kim chỉ nam cho những người lính mang quân hàm xanh làm nhiệm vụ dưới những tán rừng đước, rừng tràm xanh thắm.
Các anh đã biết phát huy sức mạnh của dân.
Quân với dân một ý chí.
Dân là tai mắt, là chỗ dựa cho những người lính.
Bởi người lính chính từ dân mà ra, chiến đấu vì sự bình an của nhân dân.
Điều đó thực sự đúng ở nơi đây, dưới những tán rừng xanh này, nơi cuộc sống phải đối mặt với nhiều thiên tai.
Sóng gió, nơi dân cư thưa thớt và ở rải rác trong những cánh rừng mênh mông.
Đối với cái công tác đi tuần tra bảo vệ chủ quyền biên giới biển đảo thì ngoài ra thì em còn được.
Cùng với cán bộ sĩ quan.
Ở đồn đi tham gia tuần tra bảo vệ môi trường, đặc biệt là rừng phòng hộ.
Đi tuần tra thì ít khi gặp trường hợp xử lý.
Nếu mà mình gặp thì chỉ là tuyên truyền cho người dân biết về cái lợi ích của rừng đem lại.
Để cùng người dân cùng với đồn biên phòng bảo vệ rừng để cho cái cuộc sống của người dân ở đây ngày càng tốt đẹp hơn.
Bên cạnh song song những cái trách nhiệm bảo vệ an toàn đời sống cho bà con nhân dân, bảo vệ Đảng, chính quyền và.
Nhân dân địa phương. Thì chúng tôi còn nhiều cái trách nhiệm khác, chẳng hạn như bảo vệ về môi trường.
Về tác động của môi trường cũng rất vô cùng quan trọng và đơn vị, cấp ủy chỉ huy đơn vị, cán bộ.
Chiến sĩ đều xác định phải có trách nhiệm bảo vệ tốt làm sao được cái chủ quyền biên giới và môi trường.
Những bàn tay cầm súng, những lúc rảnh rang lại cùng những bàn tay chai sạn của nhân dân đi trồng và chăm sóc rừng.
Không một ngày ngơi nghỉ.
Cứ như thế.
Những người lính quân hàm xanh, xanh như những tán rừng vẫn chở che cho các anh, cho đất đai tổ quốc thiêng liêng này.
Cùng người dân Cần Giờ ngày đêm gìn giữ màu xanh ấy cho thành phố, gìn giữ một khu dự trữ sinh quyển lớn với nhiều nguồn gen quý của thế giới.